Jong Un tiến hành chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam. Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần 2 tại Hà Nội đã diễn ra trong an ninh an toàn tuyệt đối.
Lực lượng công an nhân dân đã góp phần nâng cao vai trò, vị thế, uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Công an tỉnh Thanh Hóa triệt phá sới bạc lớn, thu giữ hơn 1 tỷ đồng và súng tự chế.
Do căng thẳng Ấn Độ Pakistan đã có hàng chục chuyến bay tại Thái Lan bị ảnh hưởng trong 2 ngày qua.
Trong khi khoảng 4.000 hành khách vẫn đang mắc kẹt.
Thưa quý vị và các bạn, nhận lời mời của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Chủ tịch Đảng Lao động Triều Tiên, Chủ tịch Ủy ban Quốc vụ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên Kim Jong Un.
Đã tiến hành chuyến thăm hữu nghị chính thức Việt Nam từ ngày 1 đến ngày 2 tháng 3 năm 2023.
Chiều mùng 1 tháng 3, lễ đón chính thức Chủ tịch Đảng Lao động Triều Tiên.
Chủ tịch Ủy ban Quốc vụ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên Kim Jong Un.
Đã được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch theo nghi thức đón nguyên thủ quốc gia.
Sau lễ đón, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tiến hành hội đàm với Chủ tịch Kim Jong Un.
Thay mặt Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Nhiệt liệt hoan nghênh đồng chí Chủ tịch Kim Jong Un thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Khẳng định chuyến thăm Việt Nam lần này của Chủ tịch Kim Jong Un là dấu mốc mới rất quan trọng.
Trong lịch sử quan hệ giữa hai đảng, hai nước. Đồng thời là dịp tốt để lãnh đạo hai nước thông báo cho nhau.
Về tình hình mỗi nước, trao đổi sâu về việc củng cố, phát triển quan hệ song phương.
Cũng như về những vấn đề quốc tế, khu vực cùng quan tâm.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chân thành chúc mừng những thành tựu to lớn.
Mà nhân dân Triều Tiên đã đạt được trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Lao động Triều Tiên, đứng đầu là Chủ tịch Kim Jong Un.
Nhân dân Triều Tiên sẽ tiếp tục đạt được nhiều thành tựu mới, to lớn hơn nữa.
Trong sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội, phát triển đất nước và nâng cao đời sống nhân dân.
Chủ tịch Kim Jong Un bày tỏ vui mừng sang thăm Việt Nam và chứng kiến những thành tựu phát triển.
Kinh tế xã hội và hội nhập quốc tế mà nhân dân Việt Nam đã đạt được trong thời gian qua.
Bày tỏ mong muốn tăng cường trao đổi và chia sẻ kinh nghiệm xây dựng đất nước.
Và phát triển kinh tế xã hội với Việt Nam.
Chân thành cảm ơn Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Đã dành cho cá nhân chủ tịch và đoàn đại biểu cấp cao Đảng và Nhà nước Triều Tiên.
Sự đón tiếp trọng thị, thân tình và chú đáo.
Tích cực hỗ trợ cho việc tổ chức cuộc gặp thượng đỉnh Triều Tiên Mỹ lần thứ hai tại Hà Nội.
Đồng chí Chủ tịch Kim Jong Un khẳng định lập trường nhất quán của Đảng, Nhà nước Triều Tiên.
Coi trọng và mong muốn tiếp tục củng cố mối quan hệ hữu nghị truyền thống với Việt Nam.
Do Chủ tịch Hồ Chí Minh, Chủ tịch Kim Nhật Thành và các vị lãnh đạo tiền bối của hai đảng, hai nước xây dựng và vun đắp.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí duy trì tăng cường các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao.
Mở rộng giao lưu, trao đổi đoàn các cấp theo kênh Đảng, Nhà nước và đoàn thể nhân dân.
Một cách thiết thực, hiệu quả, nhằm tăng cường sự hiểu biết lẫn nhau.
Và chia sẻ kinh nghiệm trên các lĩnh vực mà hai bên có nhu cầu.
Duy trì thường xuyên và hiệu quả các cơ chế đối thoại và hợp tác.
Trong đó có cơ chế tham khảo chính trị cấp thứ trưởng ngoại giao và Ủy ban liên chính phủ về hợp tác kinh tế khoa học kỹ thuật.
Nghiên cứu khả năng hợp tác cùng có lợi trên các lĩnh vực phù hợp với khả năng và nhu cầu của mỗi bên.
Trên cơ sở các quy định quốc tế, mở rộng giao lưu và hợp tác văn hóa, nghệ thuật, thể thao và giao lưu nhân dân.
Tổ chức các hoạt động phù hợp có ý nghĩa nhằm kỷ niệm 70 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Triều Tiên vào năm 2000.
Chủ tịch Kim Jong Un trân trọng mời Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng thăm chính thức Triều Tiên vào thời gian thuận tiện.